Các loại trái cây, rau củ để nâng cao sức đề kháng và duy trì một hệ miễn dịch khỏe mạnh. Thường xuyên thực hiện ăn chín uống sôi, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm. Tăng cường ăn thêm các loại trái cây, rau củ nhiều nước để cung cấp vitamin và các khoáng chất cần thiết. Một số loại quả có múi như bưởi, cam, chanh, lê, dứa không chỉ có tác dụng tốt đối với một số bệnh như cao huyết áp, tiểu đường mà còn có tác dụng làm mát cho cơ thể.
Không để nhiệt độ máy lạnh quá thấp để phòng tránh sốc nhiệt khi ra môi trường bên ngoài.
Sốc nhiệt từ lạnh sang nóng rất thường gặp khi sử dụng điều hòa quá lâu, ở trong phòng, trong xe hơi.
Trước khi ra ngoài, nên tắt máy lạnh trước 30 phút để cơ thể kịp thích ứng, tránh sốc nhiệt máy lạnh.
Sau khi sử dụng máy lạnh, cần tắt máy lạnh và mở cửa để không khí lưu thông.
Một số bước sơ cứu đối với người bị sốc nhiệt.
Người bị say nắng, sốc nhiệt thường có biểu hiện như choáng váng, đau đầu, hoa mắt, chóng mặt.
Khi phát hiện người bị say nắng, phải lập tức đưa đến nơi thoáng mát.
Giúp người bệnh cởi bớt quần áo và cho họ uống nước có pha muối, nước chanh hoặc nước bột sắn dây.
Chườm mát cho người bệnh ở những vị trí như cổ, nách, bẹn và lưng.
Đây là nơi có rất nhiều mạch máu gần với da, nên việc làm mát ở những khu vực này có thể làm giảm nhanh nhiệt độ của cơ thể.
Nếu thấy bệnh nhân có những triệu chứng nặng như buồn nôn, sốt cao hay hôn mê.
Thì cần phải chuyển ngay bệnh nhân đến cơ sở y tế gần nhất để được cấp cứu kịp thời.